Thưa quý vị, chú trọng chăm lo xây dựng văn hóa trong Đảng, trong các cơ quan nhà nước và các đoàn thể.
Coi đây là nhân tố quan trọng để xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Đây là nội dung được nêu trong văn kiện Đại hội 12 của Đảng.
Kế thừa có chọn lọc văn kiện Đại hội 12 và phát triển những quan điểm chỉ đạo.
Những định hướng lớn của Đảng về văn hóa.
Dự thảo văn kiện Đại hội 13 tiếp tục nhắc tới xây dựng văn hóa trong Đảng là vấn đề trọng tâm.
Đảng Cộng sản Việt Nam được thành lập là một lực lượng tiền phong sáng suốt.
Một tập hợp của những chiến sĩ dương cao ngọn cờ đấu tranh cho những giá trị chân chính của con người.
Đường lối vì dân hay là rõ hơn ngay trong cái văn kiện.
Nói về kính trọng dân.
Đấy chính là văn hóa chính trị.
Cái dự thảo lần thứ 13 này thì cũng phải nói một cách công bằng là thế này.
Đó là những người biên soạn đã lắng nghe rất nhiều ý kiến khác nhau, có thể nói như vậy.
Và đặc biệt về lĩnh vực văn hóa là rất nhiều người đặt vấn đề kỳ vọng về nó.
Và coi nó như là một giải pháp đột phá.

Chính trị là một trong những tiêu chí quan trọng hàng đầu để cho mỗi người hướng tới.
Để gian luyện, học tập và tu dưỡng bản thân.
Xứng đáng là một công dân trong một đất nước và xã hội tiến bộ, văn minh.
Một nội dung được đề ra trong dự thảo văn kiện trình đại hội mười ba.
Đó là xây dựng và thực hiện các chuẩn mực văn hóa trong lãnh đạo, quản lý.
Rộng hơn, lớn hơn, văn hóa là gì?
Văn hóa chính là con người.
Vậy thì văn hóa chính trị phải.

Lấy con người làm gốc, lấy con người làm cái thước đo.
Cái đường lối chính sách của mình.
Thì Đảng đang phấn đấu để làm cái đó.
Thì tôi tin rằng là lần này ban soạn thảo.
Và đặc biệt là dưới sự chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Các đồng chí tiếp thu nó sẽ ở cái mức tối đa có thể có.
Và hai nữa, khi mà tiếp thu một cái cầu thị thì chắc chắn là có thể sang sửa được.
Trong công cuộc đổi mới hiện nay, xây dựng văn hóa trong chính trị càng cần được đề cao.
Nhất là đối với những nhà hoạt động chính trị, bởi họ chính là tấm gương học tập.
Là biểu tượng của một nền văn hóa chính trị hiện đại, đậm đà bản sắc dân tộc của chúng ta hiện nay.